Vâng thưa quý vị, vào bản tin trước thì truyền hình Công an Nhân dân đã phát sóng phóng sự hồ điều hòa biến thành hồ dịch vụ tổ chức câu cá trái phép.
Và tình trạng này xảy ra tại hai hồ Định Công và Đầm Sòi trên địa bàn phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Sau khi phóng sự được phát sóng, chính quyền địa phương đã vào cuộc và xử lý vấn đề này như thế nào?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi ghi nhận của phóng viên ANTV.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân tại hai hồ điều hòa là Định Công và Đầm Sòi trên địa bàn phường Định Công.
Có dấu hiệu bị biến tướng thành hồ dịch vụ câu cá có thu phí.
Trong những ngày tháng 6 vừa qua, phóng viên đã có mặt và ghi nhận thực tế tại hai hồ này.
Thưa quý vị, hiện tại thì tôi đang có mặt tại hồ Đầm Sòi thuộc phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và theo như quan sát của chúng tôi thì có hàng chục cần thủ đang có mặt tại đây.
Và việc này diễn ra từ sáng đến chiều.
Thả cá số lượng lớn, cá có đính khuyên giá trị từ vài trăm nghìn đến hàng triệu đồng.
Hai anh đang sâu khuyên và kiểm tra cá.
cá size bé nhất mười cân anh em nhé to nhất mười hai cân
Cháu một cân này các tiền có tiền ngon rồi. 500, thêm được 500. Con cái đang dẫn đầu là 8595 nhá.
Ngày 27 tháng 6, trên trang Facebook Hồ Câu Đầm Sòi tiếp tục cập nhật thông tin hình ảnh thả cá.
Chúng tôi có biết việc đấy và chúng tôi đã phối hợp rất nhiều lần với phường là chúng tôi đã sang bên đấy.
Và chúng tôi đã tổ chức rất nhiều các cái buổi ra quân tuyên truyền nhắc nhở.
Chúng tôi cũng khẳng định luôn là chúng tôi không ký hợp đồng.
Hoặc là tổ cho một.
Bất kỳ một tổ chức cá nhân nào để người ta tổ chức thả cá hoặc kinh doanh cá trên hồ.
Phối hợp tuyên truyền, thế nhưng cá vẫn được thả xuống hồ, các cần thủ vẫn miệt mài thả câu.
Vậy sự phối hợp có đem lại hiệu quả?
Cái việc mà câu cá ở đấy thì nói thật là chắc là chỉ có một số hộ dân là ra buồn rồi đi ra câu trộm.
Gần đây thì cái hiện tượng tập trung để mà câu cá đông là không có, bởi vì chúng tôi sau khi mà nhận được cái thông tin của.
Truyền hình Công an Nhân dân thì chúng tôi cũng huy động tất cả các lực lượng để kiểm tra, rồi cũng như là nếu có thì phải xử lý ngay.
Với những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được sau nhiều ngày như thế này thì khó có thể nói đây chỉ là những người dân câu trộm như vị chủ tịch phường trả lời với phóng viên.

thế nhưng nếu không có sự giám sát chặt chẽ và buông lỏng trong quản lý
Thế nhưng nếu không có sự giám sát chặt chẽ và buông lỏng trong quản.

Có thể cảnh tượng này sẽ lại tiếp diễn.
Việc câu cá tại đây có tái diễn nữa hay không sẽ phụ thuộc vào đơn vị quản lý và chính quyền địa phương.

Vị giám sát trước sự việc này.